Chương trình Tác phẩm mới số tháng 3 năm 2019 xin dành một món quà đặc biệt để tôn vinh những người phụ nữ.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những sáng tác mới về đề tài tình yêu và về mẹ của các nhạc sĩ Vũ Thiên Thừa, Ngọc Hoa, Lương Nguyệt Anh và Đức Dũng.
Mở đầu chương trình là tác phẩm Anh yêu em thế thôi, thơ Vương Tâm, nhạc Vũ Thiên Thừa qua phần biểu diễn của ca sĩ Ngọc Linh.

chương trình tác phẩm anh yêu em thơ vương tâm nhạc vũ thiên thừa qua phần biểu diễn của ca sĩ ngọc linh
chương trình tác phẩm anh yêu em thế thôi thơ vương tâm nhạc vũ thiên thừa qua phần biểu diễn của ca sĩ ngọc linh
Có một cái giọng hát rất quyến rũ, rất ngọt ngào, rất cháy bỏng. Ca sĩ đã thể hiện thành công tác phẩm Anh yêu em của nhà thơ Vương Tâm.

Cánh đồng quê như con tàu mê mải, anh yêu em bằng tình yêu muôn thuở.

Chương trình Tác phẩm mới tháng 3 của Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu bài hát Quê mẹ người ơi, Lương Nguyệt Anh phổ thơ Nguyễn Xuân Việt và tự thể hiện. Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức. Ta trở về quê mẹ chiều nay.